Trước thềm khai giảng năm học mới, các em học sinh ở Thừa Thiên Huế bất ngờ nhận được một thông tin vui từ Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh.
Cụ thể, Sở đã có công văn chỉ đạo các trường học không được tổ chức lễ khai giảng thử để bảo vệ sức khỏe.
Mang lại cho học sinh tâm lý thoải mái trước khi bước vào năm học mới.
Những năm trước, sau ngày nhập học, học sinh đã phải bắt tay vào tập nghi thức đội, đội hình đội ngũ chuẩn bị cho ngày khai giảng.
Những buổi tập đó vừa chiếm thời gian vừa bào mòn sức khỏe học sinh.
Vì thế khi biết tin Sở Giáo dục và Đào tạo có văn bản chỉ đạo các trường không được tổ chức khai giảng thử, phụ huynh học sinh rất đồng tình.
Trong đợt khai giảng năm học mới này, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thừa Thiên Huế cũng đã chỉ đạo các trường không được thả bóng bay.
Không giải hoa giấy, không in băng rôn biểu ngữ lên chất liệu có ni lông để bảo vệ môi trường.
Đồng thời giao nhiệm vụ cho giáo viên vận động học sinh không sử dụng bìa ni lông để bao bọc sách vở.